Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, hồi 16 giờ ngày 12 tháng 2, vị trí tâm bão San Ba ở vào khoảng 7,0 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách bờ biển miền Nam Philippines khoảng 470 km về phía đông.
Cũng theo dự báo, hiện hướng đi của cơn bão đang tiến rất nhanh vào Biển Đông.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đến 16 h ngày 13 tháng 2, vị trí tâm bão ở trên đất liền miền Nam Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 30 km.